Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã hối thúc nước này thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 hiệu quả hơn.
Và giảm thiểu tác động của dịch đối với sự phát triển kinh tế, trong khi vẫn kiên trì chính sách không Covid linh hoạt.
Thành phố Thượng Hải với 25 triệu dân, lớn nhất ở Trung Quốc, đã trở thành điểm nóng dịch bệnh trong đợt bùng phát dịch lần này.
Với tổng số ca mắc mới liên tục tăng cao từ đầu tháng 3.
Chính quyền thành phố vẫn tìm cách phòng dịch mà không phải phong tỏa toàn bộ thành phố.
Giới chức nhấn mạnh cần duy trì hoạt động của thành phố cảng cũng như đảm bảo chức năng trung tâm tài chính không bị gián đoạn.